Theo quy định mới của Bộ Giao thông Vận tải, ngoài những điều kiện và yêu cầu bắt buộc về y tế như các hướng dẫn trước đây.
Khách đi tàu chỉ khai báo y tế điện tử trên ứng dụng BC Covid, khuyến khích hành khách chủ động khai báo từ trước khi đi tàu.
Trong trường hợp hành khách chưa khai báo hoặc không có thiết bị hoặc gặp khó khăn khi sử dụng các thiết bị điện tử thông minh.
Doanh nghiệp kinh doanh vận tải đường sắt có trách nhiệm bố trí nhân lực, thiết bị để hướng dẫn, hỗ trợ người dân cài đặt ứng dụng và khai báo.
Bộ Giao thông Vận tải cũng quy định khách từ khu vực cấp độ dịch là cấp 4 được bố trí vận chuyển bằng khoang riêng thay vì toa xe riêng so với trước đây.
Khi xuống tàu ra ga phải có lối đi riêng hoặc tách nhóm với hành khách khác.
Về xét nghiệm y tế, hành khách vẫn thực hiện theo hướng dẫn trước đó là chỉ yêu cầu xét nghiệm một trong các trường hợp có nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3, đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế cùng trong vùng phong tỏa.
Không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn, người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng RT-PCR hoặc test kháng nguyên nhanh âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm cho tới khi thời điểm khởi hành chuyến tàu.